Vì thế, dọc suốt khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho tới tận Ninh Thuận hầu như khá ít mưa.
Ngày nắng nóng vẫn xảy ra trên diện rộng với mức nhiệt cao từ 37 cho đến 39 độ.
Riêng các huyện vùng núi phía Tây như khu vực Tương Dương, Hương Khê, Tuyên Hóa hay là cả khu vực Nam Đông.
Nhiệt độ tiếp tục cao từ trên 39 thậm chí là đến 40 độ.
Nhiệt độ tăng cao trong khi độ ẩm trưa chiều lại giảm khá thấp, có nơi chỉ dưới 40.
Nên càng khiến cho trời tiết nóng bức ngột ngạt.
Bởi vậy người dân nên hạn chế ra đường trong khoảng thời gian từ 10 giờ trưa cho đến 16 giờ chiều.
Và nếu phải ra ngoài thì cần trang bị đầy đủ các vật dụng che nắng.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam tiếp tục là hình thế thời tiết chính chi phối khu vực Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ.
Nên từ thời điểm chiều tối trở đi, mây rông sẽ lại gây mưa rào và rông rải rác cho khắp các tỉnh Tây Nguyên cũng như là cả khu vực Nam Bộ.
Trên biển, trong ngày hôm nay, khu vực biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau hay khu vực phía tây của vùng biển Trường Sa.
Tiếp tục chịu ảnh hưởng của gió Tây Nam hoạt động ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, vì thế sóng biển sẽ cao trên 2 mét và có biển động.
Đáng lưu ý là mưa rông vẫn xảy ra ở mức giải rác nên tầm nhìn xa trên các khu vực biển này khá thấp, chỉ từ 4 cho đến 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ về tố lốc cũng như gió giật mạnh là luôn thường trực, nên tàu thuyền hoạt động trên các khu vực biển trên.
Cần hết sức lưu ý đề phòng hiện tượng gió giật mạnh trong mưa rông.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.